Nhân ung thư gan giai đoạn muộn. Ngay sau đây sẽ là tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh về vấn đề này.